Đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 số 2 của thành phố Hà Nội đã tiến hành kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại một số chợ và các khu vực tập trung đông người trên địa bàn quận Nam Từ Liêm.
Đoàn kiểm tra đã rà soát công tác tuyên truyền, thực hiện phòng chống dịch ở khu vực chợ Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, nơi tập trung đông tiểu thương và người dân đến mua bán rất sầm uất.
Qua kiểm tra, những người bán hàng rong và ngoài chợ đã chấp hành nghiêm túc việc đeo khẩu trang và phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, đoàn kiểm tra cũng yêu cầu ban quản lý chợ thường xuyên nhắc nhở các cá nhân thực hiện nghiêm túc chứ không phải hình thức hay đối phó.
Quận Nam Từ Liêm có số người nước ngoài cư trú, sinh sống và làm việc.
Nhiều tòa trung cư, chợ đầu mối, bến xe.
Vì vậy, đoàn kiểm tra đề nghị quận Nam Từ Liêm cần tăng cường hơn nữa công tác phòng chống dịch, tập trung cao tuyên truyền 5K và Nghị định 117 của Chính phủ.
Kiểm tra, giám sát tại khu vực bến xe, chợ đầu mối, chợ tạm, chợ cóc, siêu thị, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát khu vực cách ly tập trung, xử lý nghiêm trường hợp không hợp tác.